Chỉ cách trung tâm thành phố Quy Nhơn khoảng 2 km, tuy nhiên, gần 800 hộ dân tại khu vực 1 và khu vực 2, phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định lại luôn phải sống trong tình trạng thiếu nước sạch trầm trọng, vì hầu hết nguồn nước ngầm tại nơi đây đã bị nhiễm phèn nặng.
Là một trong những hộ có hoàn cảnh khó khăn tại khu vực 2 phường Ghềnh Ráng, gia đình bà Nguyễn Thị Hồng Thanh luôn sống trong cảnh thiếu nước sạch sinh hoạt. Không có nước máy, gia đình bà phải tự lọc nước nhiễm phèn để sử dụng. Mặc dù rất lo lắng về chất lượng nguồn nước nhưng gia đình vẫn phải sử dụng để sinh hoạt hàng ngày. Ở nhà ở trong cái xóm của cô đây á là nước ở đây là phèn, ai nhà ai cũng phèn à, từ trên dưới là phèn hết trơn. Giờ nhà ai cũng phải lọc cả. Mình nó vàng quá mà uống biết mình có bị ung thư có chết cái sao đâu cũng không hiểu biết rồi, bây giờ cứ khổ quá mình phải uống thôi chứ còn tiền đâu mà uống nước nước gì mà thôi chứ. 2 ngày 3 ngày mua một thùng.
Không chỉ riêng bà Thanh, gần 800 hộ dân với khoảng 3.000 nhân khẩu cũng trong tình trạng tương tự. Chúng tôi là cái người dân ở cái khu vực khai vườn Gành Ráng này thì rất bức xúc.
trong tình trạng tương tự gia đình bà nguyễn thị hồng thanh luôn sống trong tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt không có nước máy gia đình bà phải tự lọc nước nhiễm phèn để sử dụng mặc dù rất lo lắng về chất lượng nguồn nước này
trong tình trạng tương tự gia đình bà nguyễn thị hồng thanh luôn sống trong tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt không có nước máy gia đình bà nguyễn thị hồng thanh luôn sống trong tình trạng thiếu nước này